Thưa quý vị, vào chiều ngày 9 tháng 6, Tòa Nhân dân cấp cao tại thành phố Hồ Chí Minh tuyên án phúc thẩm vụ sai phạm tại Công ty Cổ phần Phát triển Nam Sài Gòn, Sadeco.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Tất Thành Cang, cựu Phó Bí thư Thường trực Thành phố Hồ Chí Minh, 8 năm 6 tháng tù về tội vi phạm về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Bị cáo Tề Trí Dũng, nguyên Tổng Giám đốc IPC, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Sadeco, lĩnh án 19 năm tù. 9 bị cáo còn lại nhận mức án từ 3 năm tù treo đến 14 năm tù.
Các bị cáo trong vụ án đã có hàng loạt các sai phạm trong việc chuyển nhượng 9 triệu cổ phần của công ty Phát triển Nam Sài Gòn cho công ty Nguyễn Kim.
Nhưng không thông qua đấu giá, không được tổ chức có chức năng thẩm định giá làm thẩm định, gây thất thoát tài sản nhà nước hơn 669,6 tỷ đồng.
các bị cáo trong vụ án đã có hàng loạt các sai phạm trong việc chuyển nhượng chín triệu cổ phần của công ty nguyễn kim